Trong tất cả các lĩnh vực và cụ thể ở đây là trong ngành nông nghiệp, sở hữu trí tuệ có vai trò ngày càng quan trọng.
Và vấn đề bản quyền cần được nhìn nhận nghiêm túc và có những phương án bảo vệ phù hợp.
Tuy nhiên, gần đây việc bảo vệ bản quyền cây giống ở nước ta đang vướng phải nhiều khó khăn.
Một khi bản quyền cây giống bị đánh cắp thì các loại hình nông sản cũng vì vậy mà bị cướp mất thương hiệu.
Mời quý vị đến với những ghi nhận ngay sau đây.
Đây là giống thanh long ruột đỏ LD1, chúng thuộc quyền sở hữu của công ty Hoàng Phát Fruit.
Để có được giống này, họ đã phải bỏ ra số tiền rất lớn mua bản quyền từ Viện Cây Ăn Quả miền Nam.
Thế nhưng sau 2 năm sở hữu vẫn chưa được hưởng lợi từ chúng, đã bị nhiều doanh nghiệp khác đánh cắp và vô tư sử dụng.
Gây khó khăn cho việc xuất khẩu của chủ sở hữu.
Cái giống thanh long ruột đỏ LD1 là sở hữu trí tuệ của công ty Hoàng Phát.
Nó có vấn đề khó khăn như các.
Doanh nghiệp khác đang lạm dụng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ chúng tôi để xuất khẩu, cạnh tranh không được lành mạnh.
Hiện nay thanh long ruột đỏ LD1 cũng đang bị các nước láng giềng như Lào, Campuchia và Trung Quốc sử dụng.
Điều này gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động sản xuất và xuất khẩu giống này của Việt Nam.
Đơn vị này đang bao tiêu sản phẩm cho nông dân với giá thanh long ruột đỏ cao hơn từ 20 đến 30% so với thị trường.
Tuy nhiên, hợp đồng bao tiêu sắp tới với nông dân có thể giá sẽ bị giảm xuống.
Tôi rất mong các nhà chức trách có quan tâm đến cái vấn đề sở hữu trí tuệ này để giám sát vụ bằng sở hữu trí tuệ của cái giống thanh long của tôi.
Để tôi có thể nâng lại giá cả thị trường cho bà con nông dân và cho công ty chúng tôi và cái thương hiệu thanh long của Việt Nam ra thị trường quốc tế.
Theo luật sở hữu trí tuệ, những đơn vị có hành vi vi phạm sử dụng giống của người khác sẽ bị xử phạt từ 20 đến 50 triệu đồng.
Số tiền này không đủ răng đe.
Vì thực tế giá trị thu lại từ một lô hàng được xuất khẩu thành công có giá trị gấp hàng trăm lần.
Chính vì thế, nếu muốn bảo vệ được giống của mình, các chủ sở hữu chỉ còn một cách là thương lượng với người sử dụng giống.
Với doanh nghiệp thì chúng ta lưu ý là tránh cái chuyện là mất bò mới lo làm chuồng.
Trước khi đi vào thị trường, chúng ta phải tìm hiểu thông tin về mặt pháp lý, đặc biệt về sở hữu trí tuệ để chúng ta có thể đăng ký bảo hộ và có biện pháp quản lý cũng như khai thác và bảo vệ quyền một cách thích hợp.
Muốn để giữ được cái thương hiệu thì anh phải kết hợp với lại cái nhóm nông dân mà làm ra cái đó.
Chỉ có cái doanh nghiệp này có thể làm được thôi.
Như thế thì khi mà kết hợp lại này thì phải có được cái nhà nước đứng ra chủ trì cái này để mà xác nhận là cái chuỗi này thì thành lập.
Từ thực tế đó, nếu việc đăng ký sáng chế, xây dựng thương hiệu và bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ được quan tâm, đầu tư.
Thì chắc chắn sức cạnh tranh của nông sản Việt cũng tăng lên, giảm được tình trạng phải xuất khẩu thông qua các.
Thương hiệu nước ngoài như hiện nay.